Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, do ảnh hưởng của vùng áp thấp phía Tây kết hợp với hiệu ứng phơn.
Nên ngày 5 tháng 5, Bắc Bộ, Bắc và Trung Trung Bộ có nắng nóng diện rộng với nền nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 35 đến 37 độ C.
Phía Tây Bắc và vùng núi các tỉnh Bắc và Trung Trung Bộ có nơi trên 38 độ C, thời gian có nhiệt độ trên 35 độ C từ 11 đến 17 giờ.
Từ ngày mùng 7 đến ngày mùng 10 tháng 5, cường độ nắng nóng tiếp tục gia tăng, nắng nóng gay gắt, có nơi đặc biệt gay gắt với nền nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 37 đến 40 độ C.
Có nơi trên 40 độ C, độ ẩm tương đối thấp nhất trong ngày phổ biến từ 30.